Thưa quý vị và các bạn, thời đại công nghệ 4.0 đang ngày càng ảnh hưởng sâu sắc đến mọi mặt của cuộc sống.
Và ngày càng thể hiện rõ tính hiệu quả của nó.
Ngoài việc góp phần cải cách các thủ tục hành chính, các dịch vụ công khác như giải quyết thất nghiệp.
Bảo hiểm, kết nối việc làm cũng là ứng dụng hiệu quả công nghệ thông tin.
Nếu như trước đây, người lao động đóng bảo hiểm xã hội tại nơi làm việc.
Thường không nắm được chính xác các thông tin liên quan đến bảo hiểm của mình.
Như được chủ sử dụng đóng đúng, đóng đủ bảo hiểm hay không.
Quyền lợi ra sao, số năm tham gia, thì nay họ có thể làm điều này bằng cách thức tra cứu thông tin đơn giản.
Thông qua hệ thống tổng đài 8079, người lao động có thể tra cứu quá trình đóng.
Hưởng chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Đây là một trong những dịch vụ thuộc hệ sinh thái 4.0 ngành bảo hiểm xã hội.
Nhằm nâng cao chất lượng phục vụ, bảo vệ quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Chính thức đi vào hoạt động từ tháng 4 năm 2019, dịch vụ tin nhắn thông báo.
Tra cứu quá trình đóng, hưởng, giải quyết hồ sơ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Là hệ thống tương tác đa phương tiện giữa người dân và doanh nghiệp với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Việc tra cứu thông tin đem đến sự kết nối thông tin, giải quyết chế độ chính sách giữa các cá nhân, đơn vị.
Với cơ quan bảo hiểm xã hội trở lên, thuận tiện, nhanh chóng và chính xác hơn.
Đây là điều rất cần thiết, giúp người dân, người lao động chủ động hơn trong việc nắm bắt.
Cập nhật thông tin quá trình tham gia, thụ hưởng các chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Từ đó cùng với cơ quan bảo hiểm xã hội đấu tranh tố giác xử lý các hành vi vi phạm pháp luật trong lĩnh vực này.
Bảo vệ quyền lợi chính đáng của người lao động.
Giống như các doanh nghiệp khác, người lao động tại công ty may đáp cầu Gia Khánh.
Cũng được tư vấn các hình thức tra cứu thông tin về bảo hiểm tiện lợi.
Tra cứu này thì công ty em cũng đã triển khai đến công nhân cho chúng em nghe rồi. Thì bây giờ thực tế là bọn em cũng có thể tự tra cứu được cái quá trình đóng và cái mức đóng, mức tiền của mình. Em thấy cái cổng thông tin điện tử này là rất phù hợp ạ.
Tại vì em cũng không cần phải đi lên tận công ty hay là ra bảo hiểm.
Em chỉ cần tự tra cứu theo thông tin của em là em biết được hết rồi ạ.
Cái này thực sự rất hữu ích ạ.
Thông thường thì đơn vị chúng tôi, các bộ phận thì sẽ có những đồng chí chủ quản.
Thì khi mà có chế độ chính sách mới thì các đồng chí đó sẽ gửi cho chúng tôi qua mạng và hướng dẫn trước.
Sau đó mới gửi qua hình thức bưu điện sau.
Thứ hai là chúng tôi cũng có thể cập nhật.
Trên những trang web của bảo hiểm xã hội.
Nói rằng là cái việc ứng dụng công nghệ thông tin của ngành bảo hiểm xã hội nói chung.
Và bảo hiểm Vĩnh Phúc nói riêng là trong những năm gần đây.
Việc ứng dụng là rất là mạnh mẽ và triệt để trong xử lý các nhiệm vụ phát sinh.
Và nếu không có, phải nói là không có công nghệ thông tin.
Thì hiện nay cái số lượng việc mà ngành bảo hiểm.
Xã hội đang phục vụ người dân là rất lớn.
Phải nói rất lớn.
Khối lượng khổng lồ.
Công nghệ thông tin đã là một cái phương án để cho toàn bộ cán bộ công nhân viên của bảo hiểm xã hội.
Ứng dụng vào để thực hiện những các cái nhiệm vụ phát sinh.
Cũng như là những cái quyền lợi để giải quyết cho người dân.
Và ngày càng hoàn thiện hơn.
Đến nay là phải nói là gần hoàn thiện hơn.
Và hướng tới thì.
Như.
Theo lộ trình thì hướng tới ngành bảo hiểm xã hội chúng tôi thì cũng sẽ có những cơ sở dữ liệu điện tử chung cho cả nước.
Để phục vụ cho người dân sẽ tốt hơn nữa.
Thực tế, với ứng dụng công nghệ thông tin.
Các hoạt động khác của ngành bảo hiểm như tuyên truyền, tư vấn, thu chi cũng hiệu quả hơn.
Sai sót số liệu cập nhật thủ công đã thay thế bằng hệ thống truy cập điện tử kết nối giản tiện.
Nếu trước đây mà không có công nghệ.

tức là cũng đã áp dụng công nghệ
Nhưng áp dụng công nghệ ở trong cái mức độ cho phép là sử dụng các cái hồ sơ truyền thống là hồ sơ giấy.
Để thực hiện các cái giao dịch phát sinh ấy.
Thì chúng tôi mất rất nhiều thời gian để đưa vào hệ thống.
Thế đến nay thì cái công nghệ đã lưu trữ toàn bộ những cái hồ sơ ở trong hệ thống rồi.
Và bây giờ những đối tượng là người dân tham gia bảo.

Đến là chúng tôi đã có thông tin ở trong đó.
Hiện nay thì chúng tôi đã hầu như là đã đưa được các dữ liệu của những người tham gia vào trong hệ thống.
Và trong quá trình đưa đi chúng tôi đã phát hiện ra những dữ liệu nó có trùng lắp.
Những con dữ liệu là nó cả cả dữ liệu mà không cần thiết.
Thì chúng tôi đã thực hiện những cái biện pháp là lọc rồi là tinh chỉnh.
Thì hiện nay là cái cơ sở dữ liệu của chúng tôi là tương đối là.
Là phải nói là tương đối là tốt và chất lượng.
Và gần như là nó duy nhất cho mỗi người rồi.
Không chỉ bảo hiểm, việc ứng dụng công nghệ với phương châm tiện lợi.
Nhanh gọn cho người lao động khi tiến hành các thủ tục liên quan đến chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Kết nối việc làm cũng đã và đang phát huy hiệu quả tại nhiều trung tâm dịch vụ việc làm trên cả nước.
Mô hình một điểm đến One Stop là điểm sáng trong cải cách thủ tục hành chính.
Là dịch vụ tiếp nhận và giải quyết trọn gói nhu cầu khách hàng.
Cung cấp nhiều dịch vụ tại một điểm tiếp nhận ban đầu.
Mô hình một điểm đến tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm Cần Thơ không chỉ tạo được tính công khai.
Minh bạch, bảo đảm người lao động được giải quyết theo thứ tự.
Mà còn tạo hệ thống cơ sở dữ liệu tập trung, giúp người lao động rút ngắn thời gian.
Công sức, giảm chi phí khi đến làm hồ sơ thủ tục.
Người lao động bớt e ngại khi đến đây liên hệ làm hồ sơ, thủ tục.
Tránh phải đến nhiều nơi, gặp nhiều viên chức để được giải quyết nhu cầu về bảo hiểm thất nghiệp.
Cái ứng dụng thông tin này rất là lẹ.
Hiệu quả. Của mình không phải đi đến nhiều nơi gặp nhiều người.
Mà cái viên chức mà tiếp nhận đó có thể là sẽ xử lý các cái nhu cầu của người lao động cùng lúc.
Và ứng dụng các công nghệ thông tin.
Về máy tính thì nhân viên sẽ nhập tất cả các thông tin của người lao động trên phần mềm.
Và trích xuất các dữ liệu này để người lao động chỉ kiểm tra thông tin của mình và ký tên thôi.
Chứ không phải ghi tay.
trong quá trình nhập thông tin thì nhân viên sẽ hướng dẫn cho người lao động
người lao động người lao động
Kiểm tra thông tin của mình trên cái màn hình thứ hai để tiết kiệm được thời gian của người lao động.
Với mô hình ứng dụng công nghệ thông tin này.
Không gian thực hiện mô hình được bố trí mở, đa dạng, đa tầng.
Tạo sự thân thiện, thoải mái và tiện lợi cho khách hàng.
Đồng thời cũng giúp cho đơn vị nắm chắc hồ sơ, hoàn cảnh khách hàng để tư vấn thích hợp nhất.
Với hệ thống hai màn hình giúp cho khách hàng có thể kiểm tra thông tin một cách nhanh chóng nhất.
Trong quá trình nhân viên cập nhật trên hệ thống, qua đó hạn chế sai sót.
Hiện tại thì trung tâm có bố trí hai cái màn hình cảm ứng.
Để người lao động có thể là tra cứu các thông tin về việc làm trong nước, ngoài nước.
Đào tạo nghề hay là cái chính sách pháp luật về việc làm, bảo hiểm thất nghiệp.
Một cái màn hình là để dành cho cái việc là khảo sát mức độ hài lòng của người lao động.
Về việc làm, đào tạo nghề, giải quyết hưởng trợ cấp thất nghiệp hay là về cái thủ tục hành chính.
Trong cái thủ tục hành chính thì nó sẽ có về các cái nhận xét là thái độ phục vụ của.
Viên chức thời gian giải quyết là có đúng cái thời hạn theo quy định hay không.
Để thực hiện mô hình đã nêu, trung tâm tổ chức chỗ làm việc và nhân lực thành các tuyến phục vụ khách hàng như sau.
Thông tin, tiếp đón, hướng dẫn, tư vấn và trả kết quả, ra soát kiểm tra hồ sơ, tổ chức giải quyết và phục vụ hành chính.
Nhiều đơn vị cũng đã đưa vào sử dụng nhiều tiện ích, thiết bị phục vụ thích hợp.
Như bãi giữ xe miễn phí bằng thẻ từ, hệ thống bắt số và phân phối khách hàng đến bản tư vấn.
Cà phê việc làm, tổng đài giải đáp thắc mắc của khách hàng, phòng giữ trẻ, hệ thống máy tính hai màn hình.
Máy tra cứu dữ liệu đa năng kết hợp khảo sát mức độ hài lòng của khách hàng.
Hiện tại thì trung tâm đã là tin học hóa hết tất cả các mà ứng dụng trong cái giải quyết chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Cũng như là cụ thể là chế độ là tra cứu thông tin về cái mà liên kết với bên bảo hiểm xã hội tỉnh.
Và chế độ là hai màn hình.
Người cán bộ thực hiện một.
Màn hình và người lao động ngồi phía ngoài để coi mình đánh thử thông tin từ khi mà đầu vào đầu ra thì cho nó đầy đủ chính xác.
Mình ở đây cán bộ vừa thực hiện, người lao động cũng nhìn vô màn hình.
Ví dụ như nếu sai thì điều chỉnh kịp thời.
Ví dụ như áp dụng vô cái tin học hóa thì tiện lợi rất là nhiều.
Lúc trước thì mình ghi giấy, một người là mình phải ghi 3 tờ giấy.
Hiện tại mình cũng đánh vô là mình chỉ là click chuột thôi, tiện lợi rất là nhiều.
Mình ứng dụng vô cái phần mềm của Cục Việc làm, rút ngắn rất nhiều là thời gian.
Từng bước ứng dụng công nghệ thông tin và truyền thông để phục vụ khách hàng, các trung tâm đã tạo lập tra cứu hồ sơ bảo hiểm thất nghiệp của người lao động bằng tin nhắn gửi số 8183 nhằm giúp cho người lao động có thể theo dõi tình hình và tiến độ giải quyết hồ sơ của mình.
Đồng thời gửi tin nhắn nhắc nhở người lao động thực hiện việc thông báo tìm kiếm việc làm hàng tháng.
Một trong những ứng dụng khác của công nghệ thông tin hiện nay đó là kết nối việc tìm người, người tìm việc trực tuyến qua hệ thống màn hình máy tính.
Chỉ cần cài đặt hệ thống kết nối trực tuyến qua màn hình máy tính, nhiều lao động có thể được tuyển dụng đến làm việc tại nhiều địa phương mà không cần mất thời gian di chuyển.

Tại phiên giao dịch việc làm như thế này, người lao động sẽ nhiều cơ hội tư vấn miễn phí về việc làm, học nghề và xuất khẩu lao động, được tham gia phỏng vấn trực tiếp với các nhà tuyển dụng, được cung cấp thông tin về thị trường lao động và các chế độ, chính sách pháp luật có liên quan.
Đây cũng là cơ hội thuận lợi cho các doanh nghiệp lựa chọn được những ứng viên phù hợp với nhu cầu tuyển dụng, đồng thời là nơi để quảng bá hình ảnh, thương hiệu cho chính đơn vị của mình.
Những năm gần đây thì ứng dụng công nghệ thông tin thì bắt đầu một số các trung tâm đã có sự kết nối online với nhau để tăng cái tần suất doanh nghiệp cũng như là tăng cái khối lượng số lượng doanh nghiệp tuyển dụng cũng như là người lao động được tham gia được nhiều cái hoạt động hơn.
Năm nay thì chúng tôi là chính thức là chỉ đạo 6 tỉnh có đại diện cả miền Bắc, miền Trung, miền Nam để tổ chức online này.
Nhằm cho là đối với những cái địa phương mà có nguồn lao động cao như Thanh Hóa thì có thể là tìm được việc làm tại Bình Dương, tại Đà Nẵng hay là tại Hà Nội này.
Và ngược lại, những cái doanh nghiệp ở các cái tỉnh mà có nhu cầu tuyển dụng lao động lớn không có nguồn nhân lực thì có thể tìm được các cái ứng viên phù hợp từ các tỉnh.
Mà những người lao động ấy không có thể là đến trực tiếp được, mà thông qua cái việc online này thì người lao động có thể là trực tiếp được gặp gỡ doanh nghiệp.
Ở những cái địa phương ở miền Nam hoặc là miền Trung. Đấy, thì cái này nó rút ngắn cái khoảng cách về địa lý cũng như là không gian.
Rõ ràng, sự tiện ích của mình trong thời đại công nghệ 4.0, rất nhiều dịch vụ công đã mang lại lợi ích cho người lao động.
Mới đây, lễ khai trương cổng dịch vụ công quốc gia đã diễn ra.
Điều này có nghĩa rằng gần 1 triệu bộ hồ sơ cấp đổi giấy phép lái xe, 2,6 triệu trường hợp cấp đổi thẻ bảo hiểm y tế mỗi năm.
800 trẻ em sinh ra mỗi ngày cần khai sinh sẽ chuyển sang làm thủ tục trực tuyến thông qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Như vậy, người dân ngày càng có rất nhiều thủ tục được tiến hành nhanh gọn với thời gian giản tiện nhất.
Từ việc làm, bảo hiểm đến các giấy tờ cần thiết với cuộc sống mỗi ngày.
Công nghệ đã thật sự làm thay đổi các quy trình hành chính thủ công xưa cũ, nâng cao hiệu quả quản trị công của nhà nước.
Liên thông, giản tiện, nhanh chóng và minh bạch.
Là điều mà công nghệ thông tin đã mang lại cho nhiều dịch vụ công, qua đó tạo thuận lợi tối đa cho người dân, tổ chức, doanh nghiệp.
Hy vọng ngày càng có nhiều dịch vụ công hơn nữa, ứng dụng những công nghệ thông tin giản tiện.
Nhằm rút ngắn về thời gian, tiết kiệm chi phí cho người dân, tổ chức, doanh nghiệp.
Và đến đây thời lượng tạp chí Lao động Xã hội cũng đã hết.
Kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình này tuần sau.